Những tín hiệu cứu vãn thỏa thuận hạt nhân giữa Iran và các cường quốc thế giới đang nhen nhóm trong thời gian gần đây.
Cùng với việc Iran cho phép khởi động lại các máy theo dõi hạt nhân.
Thì trong động thái mới nhất, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Nasser Kani đã tuyên bố.
Nước này sẵn sàng quay lại đàm phán hạt nhân với tất cả các bên, bao gồm cả phía Mỹ.
Quan chức Bộ Ngoại giao Iran đã khẳng định cam kết ủng hộ giải pháp ngoại giao.
Và cho rằng đây là cách duy nhất để giải quyết những khác biệt và các vấn đề còn phức tạp.
Ngoài việc khẳng định Iran sẵn sàng quay lại đàm phán hạt nhân một cách có trách nhiệm.
Với tất cả các bên, trong đó có Mỹ. Ông Kanani cho biết thêm rằng chuyến thăm của Tổng Giám đốc.
Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi là một phần trong nỗ lực đưa tất cả các bên.
Trở lại đàm phán về thỏa thuận hạt nhân. Điều đó cho thấy cam kết của Iran hợp tác với IAEA.
Dựa trên trách nhiệm quốc tế. Quan chức Iran khẳng định hai bên đã đạt được sự hiểu biết tích cực.
Có thể mở đường cho việc giải quyết các vấn đề kỹ thuật còn tồn tại. Trước đó, người.
Đứng đầu IAEA Rafael Grossi xác nhận rằng cơ quan này sẽ có thể biết được mức độ làm giàu uranium ở Iran.
Ông Grossi cho biết IAEA đã không thể thực hiện các hoạt động giám sát ở Iran trong 2 năm.
Tuy nhiên, Tehran đã đồng ý nối lại các thủ tục giám sát và một nhóm kỹ thuật của IAEA sẽ sớm đến nước này.
IAEA và Iran đã ra tuyên bố chung nhân chuyến thăm Tehran của Tổng Giám đốc IAEA.
Trong đó có đoạn nêu rõ Iran bày tỏ sẵn sàng cung cấp thêm thông tin và khả năng tiếp cận.
Để giải quyết những vấn đề an toàn còn tồn tại.